Không chỉ tại Hà Nội mà tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng nghìn người hâm mộ đã đổ ra khắp các tuyến đường.
Để ăn mừng chiến thắng đầy thuyết phục của đội tuyển U22 Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, không khí trận chung kết SEA Games lan tỏa trên từng con phố, ngõ hẻm.
Trước giờ trái bóng lăn.
Nhưng có lẽ nóng bỏng hơn cả là tại tuyến đường trung tâm thành phố như Nguyễn Huệ, Lê Lợi.
Nơi tập trung hàng nghìn cổ động viên cùng nhau theo dõi bước chân của các tuyển thủ U22 Việt Nam.
Qua các màn hình lớn.
Lo lắng, hồi hộp, sung sướng là những gì cổ động viên có được trong suốt quá trình trái bóng lăn.
Và sau đó là vỡ òa, đội tuyển U22 Việt Nam chiến thắng trước U22 Indonesia.
Qua đó lần đầu tiên giành tấm huy chương vàng lịch sử.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc, cũng là lúc người hâm mộ đổ ra khắp các ngã đường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để ăn mừng chiến thắng. Vâng, thưa quý vị và các bạn, sau chiến thắng đầy thuyết phục của U22 Việt Nam trước Indonesia, hàng ngàn người đã đổ ra khắp các đường phố của thành phố Hồ Chí Minh để ăn mừng.
Quả thực, kết quả mà các chàng trai đội tuyển U22 Việt Nam có được.
Đã làm nức lòng người hâm mộ nước nhà.
Các thành phố lớn hứa hẹn lại một đêm trắng nghẹt thở trong niềm vui.
Xin chúc mừng các cầu thủ của đội tuyển U22 Việt Nam với thành tích xuất sắc này.